Cơ quan y tế giải Gaza vào ngày 29 tháng 10 ghi nhận tổng số người thiệt mạng ở vùng lãnh thổ.
Đang bị xung đột tàn phá này đã tăng lên 8.005.
Và trong khi đó, thì Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cảnh báo tình trạng ở Gaza.
Do phong trào Hồi giáo Hamas kiểm soát đang xấu đi nhanh chóng.
Ông một lần nữa kêu gọi các bên liên quan ngừng bắn để chấm dứt cơn ác mộng tại đây. Nhà lãnh đạo Liên Hợp Quốc nêu rõ thế giới đang chứng kiến một thảm họa nhân đạo khi hơn 2 triệu người không có nơi nào an toàn để đi, không được hưởng những nhu cầu thiết yếu là thực phẩm, nước uống, chỗ ở và chăm sóc y.
tổng thư ký liên hợp quốc antonio ghezdorek
Đã đáp trả quy mô lớn sau khi các tay súng Hamas xông qua biên giới vào ngày 7 tháng 10 vừa qua.
Khiến 1.400 người Israel thiệt mạng, chủ yếu là dân thường và bắt giữ 230 con tin.